Từ sau khi xảy ra vụ cháy tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Người dân sống tại các khu dân cư gần các nhà máy ô nhiễm nguy hại lại càng thấy thấp thỏm và lo lắng.
Dù nằm trong lộ trình phải di rời, nhưng hàng loạt nhà máy sản xuất gây ô nhiễm và có nguy cơ gây ô nhiễm khu vực nội đô.
Đến nay vẫn chây ỉ bám trụ, thậm chí nhiều nhà máy đã có cơ sở mới nhưng vẫn không chịu từ bỏ cơ sở cũ.
Đây là những hình ảnh người dân tại tòa trung cư số 47 Vũ Trọng Phụng, Hà Nội.
Ghi lại vào mỗi sáng sớm.
Tòa trung cư này có hướng nhìn xuống cả khu nhà máy cao su Sao Vàng, xà phòng Hà Nội và nhà máy thuốc lá Thăng Long.
Đây vốn là khu nằm trong diện phải di rời, nhưng quyết định đến khi nào di rời, người dân không nắm được.
Vì vậy, thường ngày họ vẫn phải sống chung và hứng chịu khói bụi từ các nhà máy này.